Công an thành phố Đà Lạt vừa có văn bản gửi hai hãng xe khách có lượng vận chuyển hành khách lớn nhất tại địa phương là Phương Trang và Thành Bưởi.
Đề nghị các hãng xe thông báo để du khách có cảnh giác với hành vi đánh thuốc mê trên xe khách để cưỡng đoạt tài sản.
Cụ thể, kẻ trộm cướp thường lân la ở các bến xe và tìm cách làm quen với khách chờ xe.
Sau khi đã làm quen, chúng mời khách ăn uống và hút thuốc có chứa thuốc mê.
Lợi dụng nạn nhân mệt mỏi, chóng mặt, chúng nhanh chóng chiếm đoạt tài sản có giá trị như điện thoại di động, tiền bạc, tư trang.
Công an thành phố Đà Lạt khuyến nghị hành khách không nên ăn uống hút thuốc cùng người lạ.
Ngoài ra, hành khách cần phải cảnh giác với việc người lạ bắt chuyện ở các bến xe để làm quen.